Thưa quý vị, thời gian gần đây, có một loại bệnh bí ẩn đang khiến rất nhiều người quan tâm.
Theo đó, giới chức y tế bày tỏ mối quan ngại trước sự gia tăng của các ca mắc bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ em.
Và hiện đang nỗ lực giải mã căn bệnh nguy hiểm này.
Nguyên nhân gây bệnh là gì và có những triệu chứng nào ở trẻ em mà các bậc phụ huynh cần lưu ý?
Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Hiện đã có hơn 170 trẻ em chủ yếu ở Anh mắc bệnh viêm gan bí ẩn không rõ nguyên nhân.
Trong đó đã có một trẻ tử vong và 17 trẻ cần được ghép gan.
Căn bệnh đã lan ra hơn 10 quốc gia, với trường hợp đầu tiên được ghi nhận tại châu Á là Nhật Bản.
Viêm gan siêu vi thường do virus viêm gan A, B, C, D hoặc là E gây ra.
Nhưng các dấu hiệu của những loại virus này vẫn chưa xuất hiện trong các trường hợp viêm gan nặng ở trẻ gần đây.
Các chuyên gia y tế đưa ra giả thuyết về mối liên hệ giữa bệnh viêm gan này với virus adenovirus.
Các xét nghiệm trong phòng thí nghiệm đã phát hiện một số trẻ nhiễm adenovirus 41.
Tuy nhiên, adenovirus dường như không giải thích đầy đủ cho tất cả các trường hợp mới xuất hiện.
WHO cho biết, mặc dù adenovirus là một giả thuyết có thể xảy ra.
Nhưng các cuộc điều tra vẫn đang được tiến hành để tìm tác nhân gây bệnh.
Cơ quan an ninh y tế Anh UKHSA đã bác bỏ giả thuyết liên quan đến tác dụng phụ của vaccine COVID-19.
Bởi phần lớn bệnh nhi đều chưa được chủng ngừa.
Như vậy hiện tại nguyên nhân chính xác gây ra viêm gan nặng ở trẻ em.
Vẫn chưa được xác định.
Các nhà khoa học đang thu thập các báo cáo về căn bệnh và tiếp tục điều tra nguyên nhân cụ thể.
Tiến sĩ Meera Chand, giám đốc phụ trách các bệnh nhiễm trùng mới nổi và lâm sàng tại UKHSA.
Đã khuyến cáo các bậc cha mẹ nên cảnh giác với các dấu hiệu của bệnh viêm gan.
Bao gồm cả vàng da.
Bà cho biết rằng trẻ em có các triệu chứng nhiễm trùng đường tiêu hóa.
Bao gồm nôn mửa và tiêu chảy nên ở nhà và không trở lại trường học.
Hoặc là nhà trẻ cho đến 48 giờ sau khi các triệu chứng chấm dứt.
Bên cạnh đó, các triệu chứng viêm gan khác cần chú ý như là vàng da hoặc là mắt.
Nước tiểu sẫm màu, phân nhạt màu và ngứa da, đau cơ và khớp.
Tiến sĩ Chan nhấn mạnh rằng các biện pháp vệ sinh thông thường như là rửa tay sạch sẽ.
Vệ sinh đường hô hấp kỹ lưỡng có thể giúp giảm sự lây lan của nhiều bệnh nhiễm trùng thông thường.
Bao gồm cả adenovirus.
Cơ quan y tế nhắc nhở mọi người nên tránh chạm tay vào mặt, miệng và giữ khoảng cách khi có thể.
Do adenovirus thường xuyên được truyền từ người này sang người khác.
Và khi chạm vào các bề mặt bị ô nhiễm, cũng như qua đường hô hấp.
Như vậy là cơ quan y tế Anh đã bác bỏ giả thuyết rằng các bệnh bí ẩn này có liên quan đến tác dụng phụ của vaccine COVID-19.
Đến thời điểm này thì câu hỏi về nguyên nhân của bệnh viêm gan này thì vẫn đang bỏ ngỏ.
Với mức độ nguy hiểm của loại bệnh mới này, hy vọng các nhà nghiên cứu sẽ sớm tìm ra nguyên nhân.
Để từ đó giảm sự lây lan và hạn chế số lượng trẻ em mắc căn bệnh này.